Gió mùa Tây Nam suy yếu nên lúc này ở Nam Bộ và Tây Nguyên trời cũng đã có nắng mạnh.
Và kéo dài liên tục từ nay cho đến tận 15, 16 giờ chiều.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ còn tăng lên mức 33 ba mươi năm độ. Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 36 độ và nắng nóng xảy ra trên diện rộng.
Ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Về chiều và tối, một vài nơi ở khu vực có mưa rông.
Trong cơn dông cần phải đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ, gió hướng Nam đến Đông Nam với cường độ cấp 5.
Có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Phía Nam ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là cả khu vực Vịnh Thái Lan.
Vẫn còn có mưa rào và rông ở mức dài rác.
Trong cơn mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.